Thưa quý vị, ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng.
Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp về công tác cán bộ.
Cụ thể, xem xét cho thôi giữ các chức vụ, nghỉ công tác đối với đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội khóa 15, nhiệm kỳ từ năm 2021 đến năm 2026.
Đồng chí Vương Đình Huệ là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở.
Được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương,
Đồng chí đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Vương Đình Huệ đã gây dư luận.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước và cá nhân đồng chí.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đồng chí đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Căn cứ quy định hiện hành và xem xét nguyện vọng của đồng chí.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để đồng chí Vương Đình Huệ thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
chủ tịch quốc hội khóa mười năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Xin được chuyển sang các nội dung khác.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại thành phố Cần Thơ, Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị.
Đánh giá kết quả xuất khẩu gạo năm 2023 và quý I năm hai nghìn hai mươi bốn.
Đồng thời triển khai công tác điều hành xuất khẩu gạo trong thời gian tới.
Nhằm thực hiện tốt các mục tiêu, nguyên tắc, điều hành kinh doanh xuất khẩu gạo.
Đẩy mạnh sản xuất kinh doanh xuất khẩu lúa gạo bền vững, minh bạch, hiệu quả trong tình hình mới.
Theo số liệu báo cáo của Tổng cục Hải quan, năm 2023.
Việt Nam đã xuất khẩu 8,1 triệu tấn gạo với trị giá 4,67 tỷ USD.
Tăng 14,4% về lượng và tăng 35,3% về trị giá so với cùng kỳ năm 2022.
Riêng trong quý 1 năm 2024, Việt Nam đã xuất khẩu gần 2,2 triệu tấn gạo với trị giá 1,4 tỷ USD.
Tăng 17,8% về lượng và tăng 45,6% về trị giá so với cùng kỳ năm 2022.
Để đồng hành cùng ngành lúa gạo Việt Nam nói chung.
Doanh nghiệp xuất khẩu gạo nói riêng, Bộ Công Thương cho biết sẽ tiếp tục đẩy mạnh hoạt động phát triển thị trường.
Xúc tiến thương mại, thúc đẩy lưu thông để tiêu thụ đạt hiệu quả cao mặt hàng gạo trong tình hình mới.
Vì sao khách chưa quay trở lại bến xe?
Đó là chủ đề được đặt ra tại buổi tọa đàm do báo Giao thông tổ chức mới đây.
Nhằm tìm ra giải pháp nâng cao hiệu quả hoạt động vận tải, thu hút hành khách vào bến xe trong thời gian tới.
Mạng lưới đường bộ kết nối từ Hà Nội đi 41 tỉnh có 897 tuyến vận tải, hơn 3.300 phương tiện với khoảng 3.500 chuyến một ngày.
Các bến xe ngày càng cải thiện hệ thống hạ tầng, các doanh nghiệp vận tải cũng có nhiều đổi mới trong cách phục vụ hành khách.
Song hành khách vẫn không coi việc đến bến xe là lựa chọn ưu tiên.
Rõ ràng rằng là một chuyến đi của hành khách thì bắt đầu khởi nguồn từ nhà cho đến nhà bên kia.
Thế nếu mà để sử dụng dịch vụ của vận tải hành khách liên tỉnh.
Thì họ sẽ phải đi qua và sử dụng rất nhiều các loại hình dịch vụ.
Thứ nhất, từ nhà đến bến là bằng phương tiện gì?
Thứ hai là ở đầu bến đón tiếp như thế nào.
Thứ ba là lên trên xe khách, xe khách phục vụ ra làm sao.
Thứ tư là đến đầu bến bên kia, rồi lại từ đầu bến đó về nhà.
Tức là trong cái chu trình cung cấp dịch vụ này thì nó là một chuỗi các nhà cung cấp.
Một nguyên nhân được chỉ ra đó là do sự xuất hiện của xe dù, bến cóc.
Có thể đưa đón tận nơi.
Mặc dù việc này mất an ninh, an toàn, thế nhưng đây vẫn là sự lựa chọn của đa số hành khách.
Thói quen đi lại cũng là một cái thói quen hành khách hiện nay đang thay đổi.
Đã thay đổi, chúng ta cũng phải điều chỉnh phù hợp với lại cái nhu cầu và mục đích đi lại của người dân.
Kết nối cả việc là khi sách đến bến thì được vận chuyển đến nhà như thế nào.
Tức là có thể kết nối với các cái phương tiện vận tải như là taxi, xe buýt.
Người ta kết nối cho hành khách những cái như thế thì là hành khách sẽ sẵn sàng vào bến.
Để siết chặt quản lý hoạt động vận tải, ngăn xe trá hình.
Ngành giao thông đang hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Hai dự án luật trật tự an toàn giao thông và luật đường bộ khi ban hành sẽ tạo hành lang pháp lý mới.
Đối với kinh doanh vận tải đường bộ.
Bên cạnh đó, vấn đề quy hoạch, phát triển vận tải hành khách công cộng.
Tổ chức kết nối giữa hành khách và các phương thức vận tải khác nhau cũng sẽ được triển khai.
Ngày hôm nay, Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Nam.
Phối hợp cùng công ty cổ phần xe khách Phương Trang đã tổ chức lễ công bố.
Tuyến xe buýt liền kề không trợ giá kết nối hai địa phương.
Bốn tuyến xe buýt liền kề không trợ giá có số hiệu tuyến 21, LK21, 02, LK02 thuộc hệ thống xe buýt.
Đà Nam Buýt và Quảng Nam Buýt.
nên người dân, hành khách đi trên các tuyến này đều được hưởng các chính sách chung như vé tháng liên tuyến.
Sẽ đi được các tuyến buýt không trợ giá khác thuộc Dana Buýt và Quảng Nam Buýt.
Do công ty cổ phần xe khách Phương Trang vận hành.
Theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải của hai địa phương.
Việc đưa vào khai thác, vận hành 4 tuyến xe buýt này giúp người dân Đà Nẵng, Quảng Nam.
Có thêm sự lựa chọn dịch vụ vận chuyển chất lượng cao, mang tới diện mạo mới cho giao thông công cộng.
Góp phần tạo thói quen sử dụng phương tiện công cộng xe buýt của người dân.
hạn chế phương tiện cá nhân, giải quyết ùn tắc giao thông, giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện là một trong các chính sách an sinh.
Dành cho những người không tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc tại các cơ quan đơn vị.
Nhằm tạo điều kiện cho họ có khoản tiền nghỉ hưu khi về già.
Nghị quyết số 28 đặt mục tiêu.
Phấn đấu đến năm 2030, có khoảng 45% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Tham gia bảo hiểm tự nguyện.
Đây là mục tiêu không dễ.
Các địa phương đều đang rất nỗ lực để người dân hiểu, tin và tham gia chính sách quan trọng này.
Hôm nay chị Lê Thị Vân đến để đóng khoản phí tham gia bảo hiểm tự nguyện.
Tại bưu điện thị xã Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Được tư vấn và tìm hiểu kỹ về chính sách.
Nên chị đã tham gia loại hình bảo hiểm này được 5.
Tôi được biết đến với bảo hiểm xã hội này thì qua là tuyên truyền.
Của bưu điện về tại các nhà văn hóa của thôn nhà ấy.
Thế là cho nên là qua các cộng tác viên nữa.
Tôi được hiểu rõ và hiểu sâu về cái bảo hiểm xã hội này.
Thì tôi thấy là bảo hiểm xã hội này là rất tốt cho chúng tôi.
Mai này về già thì không có lương hưu.
Thì cũng được hưởng một chút ít gọi là động viên ấy.
Đối tượng của chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Chủ yếu tập trung vào những người lao động tự do.
Không tham gia bảo hiểm.
Xã hội bắt buộc.
Do đó các cán bộ bảo hiểm cùng cán bộ đại lý.
Đã áp dụng nhiều biện pháp tuyên truyền gần gũi nhất.
Để họ hiểu và tham gia chính sách này.
Rà soát, tập trung tìm ra những cái nhóm đối tượng phù hợp.
Để có các giải pháp truyền thông phù hợp.
Để mà tuyên truyền cái chính sách bảo hiểm xã hội.
Đến từng người, từng nhà và từng cái nhóm đối tượng.
Cho có hiệu quả.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Giai đoạn từ năm 2015 đến hai nghìn hai mươi.
Số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp tăng qua các năm.
Bình quân tăng khoảng trên 6% một năm.
Đến năm 2023, số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Chiếm 31,5 lực lượng lao động trong độ tuổi.
Rõ ràng với sự nỗ lực của các cấp các ngành.
Chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đã ngày càng phát huy được giá trị bền vững.
Là giá đỡ an sinh cho nhiều người dân.
Thưa quý vị, mặc dù luật đấu thầu năm 2023.
Và luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Đã có hiệu lực thi hành.
Phần nào tháo gỡ được những khó khăn vướng mắt.
Cho các cơ sở y tế.
Tuy nhiên hiện nhiều y tế tuyến tỉnh hay tuyến cơ sở.
Vẫn còn xảy ra tình trạng thiếu thuốc, thiếu vật tư.
Khiến cho bệnh nhân phải kéo dài việc khám chữa bệnh.
Nhiều bệnh nhân vì thế buộc phải chuyển tuyến.
Ra các bệnh viện tuyến trung ương.
Điều này không chỉ làm mất đi thời gian.
Mất chi phí của các bệnh nhân.
Mà còn gây ra tình trạng quá tải cho các bệnh viện lớn.
Bệnh nhân này mắc các bệnh lý về đáy mắt.
Màng trước võng mạc.
Cách đây không lâu, bà đi thăm khám tại bệnh viện ở địa phương.
Nhưng được cho biết là cần phải chuyện ra.
Bệnh viện tuyến trung ương để điều trị.
Bởi bệnh viện không có đủ khả năng về cơ sở vật chất.
Vật tư y tế.
Khi ra đến Bệnh viện Mắt Trung ương.
Bà đã được các bác sĩ tiến hành phẫu thuật ngay sau đó.
Ở bệnh viện Đà Nẵng bảo là chưa có cái cơ sở vật chất.
Tốt như ở bệnh viện trung ương, cho nên chưa xử lý được.
Bệnh viện Mắt Trung ương cho biết.
Hiện loại thuốc Phenrexin được sử dụng.
Trong chẩn đoán các bệnh lý về đáy mắt.
Thì bệnh viện cũng không còn.
Tuy nhiên, không như Bệnh viện Mắt Trung ương.
Có thể thay thế bằng các biện pháp điều trị khác.
Có hiệu quả điều trị tương tự.
Thì ở các bệnh viện tuyến tỉnh.
Lại khó có thể làm được điều đó vì nhiều lý do.
Hiện nay những các cái nhà sản xuất thuốc vaccine trên thế giới.
Người ta cũng rất ít sản xuất.
Những cái cơ sở ở các tỉnh.
Đã mua máy chụp ảnh huỳnh quang.
Bao nhiêu năm nay rồi.
Và các bác sĩ.
Thì cũng hay chẩn đoán bệnh nhân.
Trên những tân mạch võng mạc.
Thì dựa vào chụp mạch huỳnh quang.
Sử dụng fluorescein.
Thành ra là bác sĩ quen sử dụng thế.
Nhưng mà chúng ta có thể.
Sử dụng máy.
Chụp OCT angiography.
Tất nhiên là máy đấy thì nó đắt tiền hơn.
Thiết bị đã mua với giá cao.
Nhưng vật tư thuốc thì không có để vận hành.
Đã khiến nhiều cơ sở lúng túng.
Nhiều bệnh viện đã từng lên tiếng về tình trạng.
Phụ thuộc vào các loại hóa chất mang tính độc quyền.
Khi nhà sản xuất ngừng cung cấp.
Thì lại không có liệu pháp thay thế.
Có những cái hình thức đấu thầu mới.
Rất hay nhưng mà cũng chưa có kinh nghiệm.
Thực hiện chẳng hạn như là việc đấu thầu.
Trọn gói, cung cấp dịch vụ.
Tức là chúng ta có thể chọn cái nhà cung cấp.
Trọn gói về trang thiết bị.
Về hóa chất, về tất cả dịch vụ.
Bảo hành và chúng ta tránh phụ thuộc.
Vào cái nguồn mà vật tư.
Mà độc quyền hay hóa chất độc quyền.
Tuy nhiên thì có thể nói là hiện giờ.
Toàn quốc chúng ta chưa có bệnh viện nào có kinh nghiệm.
Việc này thành ra là rất cần.
Sự hướng dẫn của các bộ ngành.
Thời gian qua, mặc dù ngành y tế.
Đã có nhiều chỉ đạo, thực hiện nhiều giải pháp.
Khắc phục tình trạng thiếu thuốc, vật tư y tế.
Song do những nguyên nhân cả khách quan.
Lẫn chủ quan ở một số thời điểm.
Một số đơn vị khám chữa bệnh.
Vẫn xảy ra tình trạng này. Bài toán thiếu thuốc.
Vật tư dường như vẫn chưa có hồi kết.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 70 năm.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ngày bảy tháng 5.
Bảo tàng Hồ Chí Minh phối hợp với.
Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Xây dựng triển lãm Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bản hùng ca bất diệt.
Với hơn 300 ảnh tài liệu.
Về hiện vật, triển lãm Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bản hùng ca bất diệt.
Giới thiệu tới công chúng những dấu mốc.
Và minh chứng lịch sử quan trọng.
Vô cùng sinh động về trận quyết chiến chiến lược.
Làm nên chiến thắng lừng lẫy Nam Châu.
Chấn động địa cầu của dân tộc.
Nội dung của chuyên đề triển lãm.
Được chia làm ba phần.
Phần 1 đường tới Điện Biên Phủ.
Phần 2, Điện Biên Phủ trận quyết chiến chiến lược.
Và phần ba, Hào khí Điện Biên.
Thông qua đó giúp cho công chúng hiểu rõ hơn.
Về ý nghĩa, tầm vóc cũng như giá trị lịch sử.
Vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc.
Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Triển lãm được giới thiệu tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Từ ngày 26 tháng 4 đến tháng 10 năm 2024.
Trong khi đó, sáng nay tại Hà Nội.
Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam đã tổ chức.
Buổi khai mạc triển lãm Đường lên Điện Biên.
Triển lãm giới thiệu 70 tác phẩm.
Sáng tác trong giai đoạn từ năm 1949.
Đến năm 2009.
Của 34 tác giả.
Được lựa chọn trong bộ sưu tập.
Của Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Trong những ngày tháng ác liệt.
Của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Nhiều nghệ sĩ, họa sĩ trực tiếp lên đường ra trận.
Hòa cùng những đoàn quân hướng về Điện Biên.
Bằng ngôn ngữ tạo hình phong phú.
Các nghệ sĩ đã khắc họa chân thực.
Sống động cuộc sống chiến đấu của quân.
Và dân ta trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu.
Với phương pháp trưng bày truyền thống.
Kết hợp ứng dụng công nghệ trình chiếu.
Và không gian tương tác trải nghiệm.
Triển lãm Đường lên Điện Biên đưa người xem.
Sống lại những khoảnh khắc của chiến trường Điện Biên Phủ.
Năm xưa. Những tác phẩm của các họa sĩ.
Nổi tiếng như Tô Ngọc Vân, Nguyễn Sáng.
Trần Đình Thọ, Cao Trọng Thiềm.
Khắc họa sâu sắc và tái hiện.
Sinh động những trận đánh hào hùng.
Oanh liệt tại chiến trường Điện Biên Phủ.
Triển lãm thể hiện sự trân trọng và tự hào.
Về những trang sử vẻ vang của dân tộc.
Khơi dậy và phát huy tinh thần yêu nước.
Tinh thần đại đoàn kết toàn dân.
Triển lãm Đường lên Điện Biên sẽ mở cửa.
Đón khách tham quan đến hết ngày 15 tháng 5.
Tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Cũng trong ngày hôm nay.
Tại thủ đô Hà Nội, UBND thành phố Hải Phòng.
Phối hợp với Đại sứ quán Pháp.
Tại Việt Nam đã tổ chức lễ khai mạc.
Triển lãm Hải Phòng, Pháp, Heritage.
Với chủ đề.
Di sản kiến trúc hôm nay.
Sự thịnh vượng cho ngày mai.
Triển lãm Hải Phòng Pháp Heritage.
Trưng bày 65 bộ ảnh.
Với gần 600 hình ảnh có nội dung đa dạng.
Như bản đồ quy hoạch thành phố Hải Phòng.
Qua các thời kỳ, sự mở rộng phát triển.
Của thành phố, các công trình kiến trúc.
Có giá trị tiêu biểu tại thành phố Hải Phòng.
Cùng một số hình ảnh minh họa về công tác bảo tồn.
Ở một số thành phố ở Pháp và Việt Nam.
Trải qua hơn 100 năm.
Các công trình kiến trúc tại thành phố Hải Phòng.
Vẫn còn giữ được gần như nguyên vẹn.
Được bảo tồn và phát huy giá trị sử dụng.
Chứng tỏ được sức sống lâu bền trước thời gian.
Điều đó góp phần tạo nên diện mạo.
Độc đáo không thể trộn lẫn của thành phố Hải Phòng.
Triển lãm Hải Phòng Pháp Heritage.
Được tổ chức nhằm nâng cao nhận thức.
Về vai trò, ý nghĩa và tầm quan trọng.
Trong việc bảo tồn các công trình kiến trúc Pháp.
Trong khu vực đô thị lõi trung tâm thành phố Hải Phòng.
Góp phần đề cao giá trị kiến trúc văn hóa lịch sử của nơi đây.
Thưa quý vị.
Thực hiện chỉ thị số 05 của Ban Bí thư.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác giảm nghèo bền vững.
Đến năm hai nghìn.
Các địa phương có tỷ lệ hộ nghèo cao.
Đã giao nhiệm vụ cho các tổ chức đảng, đảng viên.
Giúp đỡ cho các xã, thôn, bản.
Đặc biệt khó khăn.
Trên cơ sở đó.
giúp các địa bàn này

Có thêm kiến thức, thêm nguồn lực.
Vươn lên thoát nghèo.
Sau đây là ghi nhận tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Để giúp các hộ nghèo an cư lạc nghiệp.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Và các đơn vị được phân công.
Đã vận động đoàn viên, hội viên.
Cũng như sự ủng hộ từ các doanh nghiệp.
Để xây nhà đại đoàn kết.
Cho các hộ khó khăn.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Đã có 66 tập thể cá nhân.
Ủng hộ gần 10,7 tỷ đồng.
Mình cũng không nghĩ là có các nhà hảo tâm xuống giúp và mình làm được cái ngôi nhà như này và cái chỗ ăn.

giúp đỡ năm mươi một bản nghèo
Là còn phải ở nhà dột nát hay là nhà tạm nữa. Huyện Mộc Châu đã phân công.
Các chi bộ, đảng bộ, cơ quan, đơn vị.
Cán bộ thuộc diện Ban Thường vụ Huyện ủy quản lý.
Phụ trách giúp đỡ 223 hộ nghèo.
Các tổ chức cá nhân được phân công.
Có trách nhiệm khảo sát.
Xem các thôn, bản, hộ nghèo.
Còn thiếu hụt ở tiêu chí nào?
Để dựa vào đó có giải pháp hỗ trợ phù hợp.
Sau khi được hỗ trợ.
Các chương trình như.
Làm nhà xóa nhà tạm.
Các hộ gia đình càng năm có ý thức hơn.
Tỷ lệ thoát nghèo mỗi một năm.
Đạt được một.
Thì hiện nay xã còn 119 hộ nghèo.
Thì trong năm qua.
Tất cả các hộ nghèo đấy.
Thì hàng năm thì Đảng ủy cũng đã đều phân công các đồng chí.
Trong cấp ủy chi bộ.
Được mỗi một đồng chí.
Phải giúp đỡ một gia đình.
Với cách làm này.
Huyện Mộc Châu đã giảm tỷ lệ hộ nghèo.
Xuống còn 3,5%.
Cán bộ Đảng viên đã tích cực giúp người nghèo.
Về chỗ ở, việc làm.
Đảm bảo các tiêu chí an sinh xã hội.
Đối với các tổ chức Đảng.
Phụ trách các cái bản.
Có tỷ lệ hộ nghèo cao.
Phân công đảng viên có chức vụ.
Phụ trách đến từng hộ nghèo.
Để làm thế nào đó mà công tác giảm nghèo.
Đạt được cái hiệu quả.
Một cách thiết thực nhất.
Huy động cái lực lượng kết nối giữa các doanh nghiệp.
Trong và ngoài tỉnh kết nối với người lao động.
Trong đó các cái lao động nghèo.
Có sức lao động nhưng mà không có việc làm ổn định.
Phát huy vai trò của cán bộ Đảng viên.
Trong công tác giảm nghèo.
Là cơ sở để phát huy sức mạnh tổng hợp.
Huy động được đa dạng các nguồn lực.
Giúp người nghèo xây dựng cuộc sống.
Đầy đủ hơn theo đúng phương châm.
Cả nước chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.